Vâng, điểm lại một vài dấu ấn quan trọng để thấy được là trong năm 2023, lực lượng Công an Nhân dân của chúng ta đã hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao và tiếp tục khẳng định vai trò gương mẫu đi đầu trong thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Trên cơ sở những kết quả mà chúng ta đã đạt được trong năm 2024, những nhiệm vụ trọng tâm quan trọng nào được đặt ra, thưa Bộ trưởng?
Mục tiêu bao trùm nhất đó là phải giữ vững ổn định chính trị, giữ vững an ninh quốc gia trong mọi tình huống.
Không để xảy ra bạo loạn khủng bố, hình thành các tổ chức chính trị.
Đối lập trong nước, không để bị động bất ngờ về mặt chiến lược, phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân trong phòng chống tội phạm.
Kiềm chế sự gia tăng của tội phạm, tạo chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội.
Để thực hiện tốt các cái mục tiêu trên thì toàn lực lượng Công an Nhân dân tiếp tục thực hiện đồng bộ các cái giải pháp.
Trong đó tập trung thực hiện ba cái giải pháp trọng tâm mang tính đột phá, huy động cả hệ thống chính trị.
Thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, trọng tâm là hiện đại hóa về con người.
Ưu tiên đầu tư cơ sở vật chất, trang bị phương tiện cho công an cấp huyện, xã, phường, thị trấn.
Đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở, nâng cao chất lượng công tác nghiên cứu lý luận khoa học.
Dự báo chiến lược, đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ và các mặt công tác công an.
Vâng, như vậy có thể thấy là trong năm 2024 thì có rất nhiều nhiệm vụ quan trọng đặt ra đối với lực lượng công an nhân dân.
Vậy Bộ trưởng có lời chia sẻ, động viên và giao nhiệm vụ như thế nào đối với cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng?
Bước sang năm 2024 thì bên cạnh những cái thời cơ thuận lợi hết sức cơ bản, công tác công an cũng phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức lớn hơn.
Yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an ngày càng cao hơn, nhưng cũng hết sức vinh dự và vẻ vang.
Tôi tin tưởng rằng là toàn lực lượng Công an Nhân dân sẽ quyết tâm chính trị cao, hành động quyết liệt hơn nữa.
Ngay từ những ngày đầu, tháng đầu, quý đầu của năm mới.
Nêu cao ý chí, tinh thần đoàn kết thống nhất, chung sức đồng lòng, ra sức thi đua, phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ chính trị được giao.
Nhân dịp năm mới 2024 và chuẩn bị đón xuân Giáp Thìn, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Tôi thân ái gửi tới toàn thể tướng lĩnh, sĩ quan, hạ sĩ quan, học viên, công nhân công an, lao động hợp đồng trong Công an Nhân dân.
Các đồng chí cán bộ công an hưu trí, thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ công an nhân dân cùng với gia đình.
Thăm hỏi ân cần và chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất. Chúc các đồng chí cùng gia đình luôn mạnh khỏe, hạnh phúc và thành công.
Một lần nữa xin cảm ơn Bộ trưởng đã dành thời gian trả lời phỏng vấn. Kính chúc Bộ trưởng thật nhiều sức khỏe và thành công.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 vào chiều nay tại Hà Nam, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm, động viên, chúc Tết và kiểm tra các mặt công tác công an tại Công an xã Liêm Cần, huyện Thanh Liêm.
Năm qua, Công an xã Liêm Cần đã bám sát địa bàn, nắm chắc tình hình an ninh nông thôn, an ninh tôn giáo.
Tình hình trật tự an toàn xã hội trong các thôn xóm, kịp thời giải quyết những mâu thuẫn phát sinh trong khu dân cư.
Tăng cường công tác bảo đảm an toàn các ngày lễ Tết, nhất là dịp lễ Noel và Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 sắp đến.
Qua đó, tình hình an ninh trật tự được đảm bảo, không phát sinh vụ việc phức tạp.
Ghi nhận những kết quả trên, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ biểu dương thành tích mà Công an tỉnh Hà Nam nói chung.
Và công an xã Liêm Cần nói riêng đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Đồng thời, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ đề nghị Công an xã Liêm Cần tiếp tục phát huy tốt vai trò nòng cốt.
Nắm chắc tình hình địa bàn cơ sở, chủ động tham mưu kịp thời cho cấp ủy chính quyền địa phương, lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, kịp thời phát hiện và giải quyết các vụ việc ngay tại cơ sở.
Khi mới xảy ra, không để các vụ việc phức tạp bất ngờ.
Đặc biệt là đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 để người dân được đón Tết yên vui, đầm ấm.
Thưa quý vị và các bạn, chiều cuối năm ngày 30 Tết thì không gian Hà Nội như trầm xuống bởi sự vắng lặng.
Cái ồn ào của ngày thường như biến đâu mất.
Thay vào đó là những khoảnh khắc thảnh thơi của lác đác khách du lịch người nước ngoài hay những người dân Hà Nội đi sắm Tết và dạo phố.
Vâng, đây chính là một đặc trưng mà nhiều người dân Hà Nội luôn rất mong chờ vào mỗi chiều cuối năm.
Và ngay bây giờ thì xin mời quý vị cùng cảm nhận bầu không khí này cùng với phóng viên Nguyễn Vũ.
Trái ngược với bầu không khí có phần ảm đạm và tĩnh lặng của những buổi chiều 30 Tết những năm trước đây.
Chiều 30 Tết tại Hà Nội trong năm nay lại mang nhiều sự huyên náo và nhộn nhịp.
Khi mà theo như quan sát của chúng tôi thì tại khu vực Hồ Gươm, đông đảo người dân đã tập trung đến từ rất sớm.
Một phần là thời tiết đang khá là ưu đãi, quang đãng để người dân có thể du xuân với những bức ảnh đẹp.
Một phần khác là phải đến 9 năm nữa, nếu tính theo lịch vạn niên thì chúng ta mới lại đón một buổi chiều 30 Tết.
Và vì vậy thì rất đông đảo người dân đã chọn ngày hôm nay để du xuân đón Tết trong những ngày cuối cùng của năm cũ.
Không khí Tết thì nó cũng khác trước nhiều, tức là không phải lo lắng gì đến nấu nướng rồi các thứ nữa mà.
Bây giờ là cứ chuẩn bị trước một chút xong rồi là chiều 30 là dạo phố thôi.
Thời tiết rất là đẹp cũng như là phố phường thì sạch sẽ.
Người dân thì lô lúc đón Tết cũng như là các bạn trẻ thì có những cái buổi thăm thú cũng như là vui chơi rất là bổ ích.
Vâng, có lẽ là bầu không khí sôi động và náo nhiệt này tại khu vực Hồ Gươm sẽ còn tiếp tục diễn ra trong một vài giờ tới.
Khi mà chỉ ít giờ nữa thôi.
Khu vực này cũng như là toàn bộ 32 điểm.
Bắn pháo hoa trên toàn địa bàn thành phố Hà Nội sẽ cùng hòa chung tiếng pháo để chào đón năm mới, chào đón năm Giáp Thìn 2024.
Và vâng, thưa đồng chí, thì để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người dân vui xuân đón Tết trong thời điểm thời khắc thiêng liêng.
Thời khắc giao thừa đêm ngày hôm nay thì các lực lượng chức năng và lực lượng cảnh sát cơ động đã có những cái biện pháp như thế nào để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người dân?
Trung đoàn Cảnh sát cơ động đã quán triệt triển khai và xây dựng một cái phương án tổng thể phối hợp với các lực lượng trong và ngoài công an thành phố với tinh thần 100% cán bộ chiến sĩ ứng trực làm việc.
Đặc biệt là xây dựng phương án tập trung vào 9 điểm bắn pháo hoa tầm cao và kết hợp bắn pháo hoa tầm thấp, rồi một số bố trí lực lượng luân phiên vừa công tác bảo vệ lực lượng ứng trực tại đơn vị.
Ứng trực tại một số địa điểm để sẵn sàng tăng cường hỗ trợ.

Cùng chào đón năm mới 2024.